Tối qua ngày 7 tháng 3, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân đã tham dự chương trình.
Tự hào phụ nữ Việt Nam và trao giải thưởng Kovalevskaya năm 2015.
Dự chương trình còn có các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Cùng 100 cán bộ, hội viên phụ nữ, đại diện cho hàng triệu phụ nữ tiêu biểu của 63 tỉnh thành, các tổ chức quốc tế.
Chương trình là hoạt động có ý nghĩa sâu sắc nhằm biểu dương, tôn vinh các cá nhân phụ nữ.
Có thành tích xuất sắc trên các lĩnh vực của đời sống xã hội, có sáng kiến, sáng tạo, có tầm ảnh hưởng.
Lan tỏa tới cộng đồng, được cộng đồng ghi nhận. Đồng thời vinh danh sự đóng góp của phụ nữ.
Trên mọi lĩnh vực của đời sống, qua đó nâng cao hình ảnh, vị thế của phụ nữ.
Trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tại chương trình, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng giải thưởng Kovalevskaya năm
Mười sáu cho tập thể nữ gồm 5 nhà khoa học nữ nghiên cứu cơ bản định hướng ứng dụng về khoa học và công nghệ nano.
Thuộc Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam và giáo sư tiến sĩ Nguyễn Kim Phi Phụng.
Giảng viên bộ môn hóa hữu cơ, khoa hóa học, Trường Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là giải thưởng thường niên nhằm tôn vinh, động viên các nhà khoa học nữ có đóng góp.
Cho sự phát triển khoa học công nghệ của đất nước trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Đồng thời đánh giá, ghi nhận những đóng góp của nữ trí thức và những tập thể, cá nhân các nhà khoa học nữ.
Đạt giải thưởng đối với đất nước, phong trào phụ nữ và thúc đẩy bình đẳng giới trong hơn 30 năm qua.